Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với bản tin COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Nối tiếp thông tin về các ca mắc mới ngày hôm nay, tất cả các tỉnh thành đã được thực hiện.
Việc đánh giá cấp độ dịch bệnh covid mười chín.
Ba tỉnh thành đã thực hiện việc đánh giá cấp độ dịch theo nghị quyết số 128 của chính phủ.
Và quyết định 4800 của Bộ Y tế, phạm vi đánh giá ở cấp tỉnh, huyện và phường xã.
Theo tổng hợp của Bộ Y tế cập nhật đến 22 h ngày 23 tháng 10, cả nước có 22 tỉnh thành.
Đang ở cấp độ dịch 1 màu xanh bình thường mới, giảm 4 địa phương so với trước đó vài ngày.
Tỉnh thành gồm Bà Rịa Vũng Tàu, Bắc Giang, Bắc Cạn, Cao Bằng, Điện Biên, Hà Giang, Hà Nội.
Hải Phòng, Hòa Bình, Con Tum, Lai Châu, Lạng Sơn, Lào Cai, Ninh Bình, Phú Yên.
Quảng Ninh, Sóc Trăng, Sơn La, Thái Bình, Thái Nguyên, Tuyên Quang và Uyên Bái.
Tỉnh thành mất vàng, không có tỉnh thành nào ở mức cam hay đỏ.
Trong đó có những địa phương toàn tỉnh màu vàng không có xã phường nào màu đỏ như Long An.
Với lý do tỷ lệ người trên 65 tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín đạt 51,59%.
Đồng Nai, Gia Lai, Đắk Nông, Bình Phước, Bình Định, Bình Dương, Cà Mau, Đà Nẵng, Đồng Tháp, Hà Nam, Hà Tĩnh, Hải Dương.
Hưng Yên, Khánh Hòa, Kiên Giang, Nghệ An, Ninh Thuận, Quảng Bình, Quảng Trị, Vĩnh Long, Vĩnh Phúc, Trà Vinh, Thừa Thiên Huế, v v.
Như vậy, trong năm thành phố trực thuộc trung ương có hai địa phương thuộc cấp độ 1 là Hà Nội và Hải Phòng.
Ba thành phố còn lại gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ là vùng vàng thuộc cấp độ 2.
Cả nước có 143 huyện, xã, phường, ấp, thôn ở mức cam, mức nguy cơ cao, trong đó có 16 huyện và 59 xã phường mức đỏ.
Nguy cơ rất cao.
Các chỉ số này đều tăng so với những ngày trước đó.
Trong hơn mười ngày thực hiện nghị quyết 128 đã có những chuyển biến đáng kể về mở cửa lại dịch vụ.
Đi lại thông suốt hơn, vận chuyển hành khách công cộng đã từng bước mở lại.
Tuy nhiên, nguy cơ dịch bệnh luôn tiềm ẩn nếu người dân không tuân thủ 5K.
Tại nhiều địa phương vẫn ghi nhận các ca mắc trong cộng đồng.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể.
Ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.